Với vai trò thực thi pháp luật và đồng hành với ngư dân trên các vùng biển đảo của Tổ quốc.
Lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã có nhiều hoạt động tích cực trong việc thực hiện chủ trương của chính phủ.
Góp phần giảm bớt những khó khăn cho ngành thủy sản Việt Nam.
Trong đó có việc nỗ lực triển khai các biện pháp tháo gỡ thẻ vàng EC.
Ghi nhận của phóng viên thời sự về công tác này tại Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1.
Tại hai huyện Quảng Trạch và Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Những chiếc phao tròn, những lá cờ Tổ quốc được lực lượng chức năng tặng cho bà con ngư dân.
Như tiếp thêm sức mạnh và góp phần bảo đảm an toàn cho bà con mỗi khi vươn khơi bám biển.
Đồng thời cũng góp phần để bà con hiểu rõ hơn về các quy định của luật pháp quốc tế và Việt Nam khi tham gia đánh bắt trên biển. Dù khó khăn đến đâu chúng tôi cũng vươn khơi bám biển.
Qua cái việc tuyên truyền hôm nay và có tặng quà, áo phao, cờ Tổ quốc để chúng tôi tiếp tục tham gia vươn khơi bám biển.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Chúng tôi rất cảm ơn sự quan tâm nhiệt tình của các ban ngành, các đoàn thể đã quan tâm đến bà con nông dân chúng tôi.
Vừa rồi trên thông tin phương tiện thông tin đại chúng về vấn đề biển và chủ quyền biển đảo thì nhân dân cũng rất là quan tâm.
Nhưng mà hôm nay.
Thực hiện được cái chủ trương để về tuyên truyền thực tế với dân.
Thì đây là một vấn đề rất bổ ích.
Để mỗi người dân vùng biển là biết và nắm cái chương trình và thực hiện theo chủ trương chính sách và đường lối của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Tại khu neo đậu tàu thuyền Cửa Ròn thuộc xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch.
Có rất đông phương tiện của bà con vào trú đậu, nghỉ ngơi và bổ sung nhiên liệu.
Riêng xã Cảnh Dương có trên 600 tàu thuyền với hơn 21.000 lao động trên biển.
Trong số này có hơn 200 chiếc tham gia đánh bắt xa bờ.
Ngư trường chủ yếu là vùng biển Thanh Hóa và một số khu vực ở Trường Sa.

bằng những hành động việc làm cụ thể mang ý nghĩa thiết thực bộ tư lệnh vùng cảnh sát biển một đang tích cực nỗ lực cùng với các cấp các ngành các địa phương

Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đang tích cực nỗ lực cùng với các cấp, các ngành, các địa phương từng bước thực hiện có hiệu quả chủ trương của chính phủ trong việc tháo gỡ những khó khăn vướng mắc cho ngành thủy sản Việt Nam, trong đó có việc thúc đẩy quá trình gỡ thẻ vàng để phát triển nghề cá một cách bền.